Không tổ chức sinh hoạt chi ủy định kỳ hàng tháng trong nhiều năm liền, dẫn đến đánh mất vai trò lãnh đạo của tập thể chi ủy trong thời gian dài. Cùng với đó, ông Điểu đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng công tác lãnh đạo, quản lý, kiểm tra, giám sát thuộc lĩnh vực trực tiếp phụ trách, dẫn đến vi phạm pháp luật về công tác đấu thầu công trình kè sinh thái Cẩm Kim. Trước đó, tháng 12 năm 2021, ông Phạm Văn Điểu đã bị bắt tạm giam về hành vi thiếu tinh thần trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng Ly Xe Suy và Phu Thố Suy cùng trú tại huyện Bát Sát để điều tra về hành vi giết người. Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 9, Công an huyện Bát Sát nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện người đàn ông ở xã A Mú Sung tử vong trước cửa nhà. Tiến hành khám nghiệm hiện trường, ngay trong sáng ngày 12 tháng 9, lực lượng công an đã xác định vụ việc trên có dấu hiệu phạm tội giết người và tiến hành triệu tập hai nghi phạm đến trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã cúi đầu nhận tội, đồng thời khai nhận do xảy ra mâu thuẫn sau khi uống rượu nên đã đánh nạn nhân tử vong.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Tá Hậu, trú tại xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 29 tháng 11 năm 2021, Hậu cùng với nhóm bạn ngồi nhậu. Sau khi về nhà Hậu, chợt nhớ gặp ông Huỳnh Nam Thắng ở huyện Tư Nghĩa là thầy giáo cũ cũng đang ngồi cùng ở quán nhậu.
Tức giận vì nghĩ lại việc trước đây thầy Thắng báo cáo nhà trường ra quyết định đuổi học Hậu khi đang học lớp 10, bị cáo cầm dao đến quán nhậu chém liên tiếp hai nhát vào người ông Thắng.
Tiếp đó Hậu chém vào đầu của thầy giáo Lê Phương Mai đang ngồi chung cùng với ông Thắng khiến hai nạn nhân bị thương tích nặng.
Tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Tá Hậu 8 năm tù giam.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy để tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến ba mẹ con tử vong xảy ra tại nhà xưởng chăn ga gối đệm ở xã Thanh Văn.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày mười tháng 9, Trung tâm Chỉ huy Công an tp Hà Nội.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội, đã nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Vụ hỏa hoạn khiến cho ba nạn nhân bị mắc kẹt trong đám cháy là ba mẹ con đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do bị ngạt khí nặng, cả ba người đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ hỏa hoạn cũng khiến một công an viên bị thương khi tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam ba bị can là Nguyễn Văn Hùng, trú tại Thanh Hóa, Nguyễn Văn Hảo và Nguyễn Văn Tưởng đều trú tại Quảng Ninh.
Về tội sản xuất và buôn bán hàng giả.
Trước đó, tại khu vực Vũng Đục, phường Cẩm Đông, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Tưởng điều khiển.
Cùng đi trên xe có Nguyễn Văn Hảo. Tại đây lực.
Lượng chức năng thu giữ 34 thùng dầu giả loại 18 lít một thùng, trong đó có 30 thùng dầu nhờn giả nhãn hiệu Castrol.
Bốn thùng dầu nhờn giả nhãn hiệu Cantech, khám xét khẩn cấp tại nơi sản xuất và cũng là chỗ ở của Nguyễn Văn Hùng.
Tại tổ 3 khu 10 phường Quang Hanh.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 17 thùng dầu nhờn giả nhãn hiệu Castrol cùng các máy móc dụng cụ để sản xuất dầu nhờn giả.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Cẩm Phả tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.